Tại Văn phòng Chính phủ, hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2023.
Và triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm của Ban chỉ đạo 138 của Chính phủ và Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Trưởng ban Chỉ đạo 138.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo tham dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ nhấn mạnh tình hình tội phạm gian lận thương mại.
Hàng giả, hàng nhái, tội phạm công nghệ cao, ma túy và tội phạm môi trường đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Có dấu hiệu bảo kê tiếp tay của một số cán bộ trong các cơ quan chức năng ở cơ sở.
Do đó hội nghị lần này rất quan trọng, làm rõ những điểm mà các địa phương chưa làm tốt.
Còn nhiều khó khăn vướng mắc để cùng đưa ra các giải pháp tháo gỡ.
Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo 138 của Chính phủ, 6 tháng đầu năm 2020 đã điều tra khám phá gần 20.000 vụ tội phạm xâm phạm trật tự xã hội.
Bắt 45.000 đối tượng, triệt phá 1.000 băng nhóm tội phạm các loại.